Không những vậy, thị trường khách du lịch Hàn Quốc, Nhật Bản hay các thị trường châu Âu, Mỹ cũng sụt giảm nhất định do Covid-19.
Đây là những tác động không tốt cho phát triển du lịch Việt Nam.
Nhiều tour, tuyến du lịch đang bị hủy.
Và khi bị hủy sẽ tác động liên hoàn khi du lịch là ngành tổng hợp, ảnh hưởng tới nhiều ngành khác nhau.
Theo đó, nhiều tour du lịch được cấu thành bởi nhiều ngành như vận chuyển, lưu trú, ăn uống, bán lẻ.
Do đó, khách du lịch giảm sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những ngành nghề này.
Hiện một số khách sạn tại Hà Nội đã phải đóng cửa.
Theo đó, các chủ khách sạn đã phải trả lương cho nhân viên một mức rất thấp, khoảng 1,5 triệu với nhân viên phòng, quầy bar và mức 4 triệu đồng một tháng với đầu bếp.
Cùng với đó, nhiều khách sạn đã cung cấp các thông tin, các biện pháp thực hiện vệ sinh phòng dịch cho du khách từ những vùng không có dịch đến Việt Nam.
Một số tour đi quốc tế hoặc là từ quốc tế là vùng dịch đến Việt Nam bị hủy thì các đơn vị kinh doanh du lịch sẵn sàng hoàn lại chi phí.
Trong khủng hoảng rủi ro của dịch bệnh như thế này thì khách sạn đang làm rất tốt.
Vấn đề là vệ sinh cũng như cung cấp đầy đủ các thông tin cho khách du lịch.
Và trong đó tôi quan sát rằng là các từ châu Âu tới rồi các khách từ các vùng không có dịch tới đây, người ta vẫn yên tâm.
Thì chúng tôi vẫn phải cùng với nhà cung cấp dịch vụ khác tạo ra những giá trị hấp dẫn cho du khách.
Thứ nhất là cái cam kết của công ty du lịch là gì?
Trong mọi trường hợp khi mà xảy ra tình hình nguy cơ dịch bệnh.
Thì công ty du lịch sẽ chủ động.
Sẽ hủy và sẽ hoàn lại toàn bộ cái chi phí cho du khách để du khách hoàn toàn yên tâm.
Cái thứ hai tức là sẽ đưa ra hình thức khuyến mại, hình thức hỗ trợ giảm giá để kích thích cái nhu cầu của tiêu dùng của du khách.
Theo kinh nghiệm ứng phó với dịch bệnh như dịch SARS năm 2003.
Những tác động của dịch bệnh lên ngành du lịch là điều dễ thấy với sự sụt giảm mạnh lượng khách.
Về lâu dài còn ảnh hưởng và phụ thuộc vào thời gian dịch lần này kéo dài hay không.
Sau dịch bệnh, để hồi phục, ngành du lịch cũng cần có thời gian nhất định.
Hiện khách du lịch Trung Quốc đến Việt Nam chiếm khoảng trên 30% tổng lượng khách quốc tế.
Không chỉ vậy, khách du lịch từ các nước khác, khách nội địa cũng giảm do ảnh hưởng của dịch.
Những người mà ngay trong cái tâm của cái điểm dịch ấy, thì họ sẽ hiểu rõ hơn là họ phải làm gì.
Những cái nơi mà chúng ta mất khách rất nhiều ấy thì mới biết rằng là như vậy sắp tới chúng ta làm gì cho tốt nhất.
Sau khi tập hợp ý kiến đấy thì chúng tôi sẽ có ý kiến chính thức lên chính phủ.
Đương nhiên chúng ta không thể hy vọng rằng là làm ngay lập tức và nó là một cái quá trình.
Chúng tôi sẽ trình ra những cái bước 1, bước 2.
Hiện nay, trước nhu cầu kinh doanh không biên giới, không ít doanh nghiệp du lịch Việt đang kinh doanh trên nền tảng công nghệ số của nước ngoài.
Vì vậy, các doanh nghiệp số tại Việt Nam cũng nên có hướng xâm nhập thị trường du lịch một cách hiệu quả.
Chủ động hơn nữa để phối hợp với các doanh nghiệp du lịch nhằm tận dụng thế mạnh của mỗi bên.
Nói khác đi là một bên có công nghệ số, một bên có công nghệ du lịch để tạo ra những sản phẩm thực tế và tiện ích.
Từ đó, doanh nghiệp Việt mới có được chỗ đứng và thị phần trong thị trường số và ngành du lịch Việt.
Cùng với những ảnh hưởng trực tiếp, những ảnh hưởng gián tiếp đến nền kinh tế mà chưa thể đo đếm được ngay.
Bởi một số ngành kinh tế phụ thuộc khá lớn vào phụ tùng, nguyên liệu đầu vào, máy móc thiết bị từ.
chính vì vậy các doanh nghiệp việt đang có thể tạo ra những sản phẩm thực tế và tiện ích
Không chỉ doanh nghiệp Việt Nam mà còn cả các doanh nghiệp FDI cũng phụ thuộc vào chuỗi cung ứng từ Trung Quốc.
Ví dụ như Samsung, đây là doanh nghiệp xuất khẩu hàng đầu Việt Nam nhưng phải nhập nguyên liệu, linh kiện khá lớn từ Trung Quốc.
Trong dịch, các mắt xích cung ứng của Samsung bị ảnh hưởng sẽ gây ra khó khăn cho dây chuyền sản xuất ở Việt Nam.
Trong một chuỗi giá trị, người này cung cấp cho người kia, người kia cung cấp cho người này.
Nhưng một mắt xích bị đình trệ thì sẽ làm đứt đoạn cả chuỗi giá trị.
Dịch virus Corona đang làm ảnh hưởng đến những người tham gia chuỗi giá.
Không chỉ vấn đề nhập khẩu mà vấn đề xuất khẩu cũng nan giải.
Năm 2020, Việt Nam đặt mục tiêu xuất khẩu 300 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng theo các chuyên gia kinh tế quốc tế, mục tiêu xuất khẩu này trong năm nay có khả năng bị đổ vỡ nếu dịch Covid kéo dài.
Bởi trên thực tế, với cơ chế xuất khẩu của các ngành hàng mũi nhọn hiện nay như dệt may, da giày, điện tử.
Khi mà tỷ trọng gia công chiếm 60 70%, thậm chí có ngành lên đến 80%.
Thì hệ lụy giảm tốc xuất khẩu và hoàn toàn trông chờ vào sự khôi phục.
Nguồn cung từ Trung Quốc là điều không thể tránh khỏi.
Thống kê chưa đầy đủ của Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam cho thấy.
Chưa tới 10% số doanh nghiệp trong cả hàng chục ngàn doanh nghiệp trong ngành tự chủ từ A đến Z.
Tức là từ thiết kế, tổ chức sản xuất, bao gồm tự tìm nguồn cung ứng nguyên phụ liệu.
đáp ứng nhu cầu của khách đặt hàng cho đến tìm đầu ra tiêu thụ.
Khoảng 30% thực hiện hợp đồng theo hình thức FOB, nửa mùa, tức là cũng mua nguyên liệu.
Sau đó bán thành phẩm, nhưng nguyên liệu mua ở đâu cũng phải theo sự chỉ định của nhà đặt hàng.
Và chiếm tỷ trọng lớn nhất, từ 60 đến 70% doanh nghiệp đều thực hiện đơn hàng theo phương thức gia công.
Nhà đặt hàng đưa mẫu, nguyên liệu, kể cả giám sát chuyên sản xuất sang tận nơi.
Doanh nghiệp Việt chỉ thực hiện theo các yêu cầu của nhà đặt hàng, cấm không sai một ly nào.
Không cần phải có đến chiến tranh thương mại, ngăn sông cấm chợ.
Hoặc sử dụng các biện pháp phòng vệ thương mại mới làm suy yếu năng lực sản xuất của một doanh nghiệp.
We think that will change dramatically once the EVFTA is actually ratified. Hay xa hơn là của quốc gia. Dịch Covid-19 đã bộc lộ rất rõ điểm nghẽn và điểm yếu ở đâu khi nhìn từ năng lực cạnh tranh doanh nghiệp. Bear in mind that European companies
Nhưng sòng phẳng hơn, trách nhiệm của nhà nước và bộ ngành liên quan cũng không hề nhỏ và cần được quyết liệt thay đổi.
Với hệ thống ngân hàng, theo báo cáo, dịch bệnh COVID-19 sẽ tác động ở ba khía cạnh quan trọng.
Thứ nhất là cầu tín dụng giảm do nhu cầu tín dụng của các doanh nghiệp, hộ gia đình thấp hơn, đặc biệt là trong quý 1 và quý 2.
Tác động thứ hai là tiềm ẩn nợ xấu tăng khi các doanh nghiệp, hộ gia đình chịu tác động tiêu cực từ dịch bệnh, dẫn đến hoạt động sản xuất kinh doanh gặp khó khăn.
Thứ ba là nhu cầu giao dịch qua ngân hàng số, thanh toán không dùng tiền mặt tăng do một số khách hàng ngại tiếp xúc.
Dù thế, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng có phương án tổ chức kinh doanh phù hợp, không ảnh hưởng đến khách hàng.
Xem xét giảm lãi suất, giãn nợ cho các doanh nghiệp, hộ gia đình chịu nhiều ảnh hưởng, thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Các tổ chức tín dụng cũng đang chủ động, tích cực thực hiện và một số tổ chức tín dụng đã công bố giảm lãi suất hoặc có các gói hỗ trợ tín dụng cũng như tư vấn, thông tin đến khách hàng về dịch bệnh và phòng ngừa.
Chúng tôi cũng sẵn sàng gọi là có chấp nhận một cái sự sụt giảm nhất định về doanh thu hay lợi nhuận trong ngắn hạn để chúng tôi đồng hành cùng với doanh nghiệp trong dài hạn. Trong kịch bản cơ sở.
Đối với lĩnh vực tài chính ngân hàng, trong quý 1, dịch virus corona làm giảm nhu cầu tiêu dùng, giảm giao dịch ngoại thương, hoạt động sản xuất kinh doanh của một số doanh nghiệp và hộ gia đình, nhất là trong các lĩnh vực nêu trên bị suy giảm.
Qua đây, các hoạt động giao dịch tài chính ngân hàng giảm khoảng 1% và khiến GDP giảm 0,05 điểm phần trăm.
Từ quý 2 đến cuối năm, các tác động từ dịch COVID-19 với lĩnh vực này sẽ tăng dần do có độ trễ, khiến GDP giảm 0,08 điểm phần trăm trong quý 2 và GDP giảm 0,11 điểm phần trăm cả năm.
Trong kịch bản tích cực, dịch vụ tài chính ngân hàng bảo hiểm quý 1 và quý 2 giảm nhẹ 1%, cả năm giảm 0,5%.
Trong kịch bản tiêu cực, nhóm này sẽ giảm nhẹ 1% và 1,5% trong hai quý đầu tiên và giảm 0,5% so với đầu năm.
Cũng theo báo cáo, tại Việt Nam, những biến động đầu tiên đã được ghi nhận trên thị trường chứng khoán và thị trường ngoại hối.
Lo ngại ảnh hưởng của dịch bệnh cộng với yếu tố tâm lý sau kỳ nghỉ Tết, thị trường chứng khoán những ngày cuối tháng 1 và đầu tháng 2 diễn biến trầm lắng.
Tâm trạng chờ đợi bao phủ toàn thị trường, tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng tiếp tục tăng.
Tính đến hết ngày 10 tháng 2, tỷ giá trung tâm tăng 0,24%, tỷ giá giao dịch tăng 0,3% so với đầu năm.
Chủ động được. Understood, then the Vietnamese Trong nền kinh tế số, thì nền kinh tế ngày càng phải đi theo hướng sản xuất thông minh, bền vững, hiệu quả.
Hiện, chính phủ Việt Nam đã có đề án tái cơ cấu nền kinh tế, nhưng phải đẩy nhanh hơn nữa quá trình này. See how well established digitization in certain market is.
The penetration of smartphones. Ngoài ra, cần phải làm được việc này một cách thực chất.
Và nếu Việt Nam coi đó là một nhiệm vụ chính trị quan trọng. Hiện nay ở một số nơi, việc tái cơ cấu nền kinh tế còn chậm.
Chưa thực chất, chưa được sự quan tâm đúng mức.
Cái đó, các bộ.
Các ngành ở Việt Nam cần phải quan tâm và đi đầu.
Theo tôi, Việt Nam cần khơi dậy nội lực trong nước.
Lấy đây là một yếu tố quan trọng để xây dựng một nền kinh tế độc lập, tự chủ, đủ sức chống chịu với các biến động bên ngoài.
Việt Nam cũng cần khuyến khích doanh nghiệp Việt Nam phát triển, khuyến khích hàng hóa do người Việt Nam sản xuất bởi người Việt Nam và tại Việt Nam.
Cái vấn đề mà đặt ra rất quan trọng đó là ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát và thúc đẩy tăng trưởng là những giải pháp tập trung nhất.
Để ứng phó kịp thời diễn biến bất lợi từ thị trường bên ngoài và các đối tác lớn.
Tôi yêu cầu các bộ kế hoạch đầu tư, tài chính, công thương, ngân hàng nhà nước chuẩn bị sẵn các kịch bản, các phương án và đối sách.
Với tình huống diễn biến của dịch Covid và tình thế giới, khu vực để không bị động bất ngờ.
Có thể khẳng định, trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, các bộ ngành, các địa phương và các doanh nghiệp cần thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa chú ý phòng chống dịch, vừa ổn định sản xuất, thúc đẩy tăng trưởng.
Nếu chỉ tập trung vào dịch thì không những ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh mà còn làm kìm hãm tăng trưởng.
Chính vì vậy, cần ổn định sản xuất, thúc đẩy tăng trưởng nhưng vẫn phải tập trung chống dịch.
Hai việc này phải luôn song hành với nhau.